Chào quý vị và các bạn, sang đến ngày mai, thời tiết Bắc Bộ sẽ có xu hướng tạnh ráo hơn vào ban ngày, có nắng nhẹ và nhiệt độ trưa chiều vào khoảng 27 đến 30 độ. Đến chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa vừa mưa to. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh. Dự báo từ khoảng đêm mai mưa rông tăng trở lại ở diện nhiều nơi, cục bộ có mưa vừa mưa to đến hết ngày 15. Đi xuống khu vực Trung Bộ, thời tiết phổ biến có mưa rông vài nơi trong ngày mai.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế cần đề phòng với lốc sét và gió giật mạnh trong cơn dông.
Khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông chỉ xảy ra vào thời điểm chiều tối và đêm.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở các tỉnh miền Trung vào khoảng 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong 24 giờ tới vẫn có nắng gián đoạn vào ban ngày và chiều tối có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có thể xảy ra gió rất mạnh.
Nên nhiệt độ ít có sự biến động khi mức nhiệt cao nhất tại Tây Nguyên dao động từ 30 đến 33 độ và Nam Bộ từ 31 đến 34 độ, có nơi cao hơn.
Trên khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa, không mưa, có gió Nam đến Tây Nam ở mức cấp 4, cấp 5.
Khu vực Nam Biển Đông bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa, trời nhiều mây, có mưa rào và dông vài nơi, gió Nam đến Tây Nam cấp 3, cấp 4, tầm nhìn xa thông thoáng.
Nhiệt độ trên hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở mức 26 đến.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông, ngày có nắng gián đoạn, gió Nam đến Đông Nam cấp 2.
Cấp 3. Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.